Liên quan đến an ninh trật tự, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa kiểm tra phát hiện một nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một khách sạn trên địa bàn.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 6, Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với đội liên ngành 178 bất ngờ kiểm tra một khách sạn trên địa bàn phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Tại ba phòng của tầng 4 trong khách sạn này, lực lượng chức năng phát hiện 10 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại hiện trường 4 bịch ni lông, bên trong có chứa các hạt tinh thể nghi là ma túy, nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy và một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đến khách sạn này để thuê phòng, sau đó thuê thêm các loại dụng cụ như máy tính, loa đèn để sử dụng trái phép chất ma túy.